Tại cảng cá An Hòa, xã Tam Giang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Ubnd huyện Núi Thành vừa tổ chức lễ ra quân đánh bắt hải sản đầu năm.
Qua đó, nhằm động viên ngư dân tiếp tục vươn khơi bám biển, sản xuất phát triển kinh tế gia đình và xã hội.
Đồng thời góp phần bảo vệ an ninh chủ quyền biển đảo quê hương.
Núi Thành là huyện có số lượng tàu thuyền và ngư dân nhiều nhất tỉnh Quảng Nam.
Đây là địa phương có tiềm năng và lợi thế lớn về thủy sản, là huyện trọng điểm nghề cá của tỉnh Quảng Nam.
Trong năm 2017, toàn huyện đánh bắt được 45.000 tấn hải sản các loại, vượt 7% so với kế hoạch. Cũng có tổ chức, năm nay cũng theo cái nguyện vọng của người dân thì.
trong năm hai nghìn mười bảy toàn huyện đánh bắt được bốn mươi năm tấn hải sản các loại vượt bảy so với kế hoạch
Thời gian qua, nhiều chính sách hỗ trợ của nhà nước đã giúp bà con ngư dân có điều kiện mua sắm, đóng mới tàu thuyền.
Hiện toàn huyện Núi Thành có hơn 2.300 tàu thuyền các loại, trong đó có hơn 200 tàu có công suất từ 400 CV trở lên.
Đối với tàu có công suất lớn hiện nay thì cái thứ nhất là đảm bảo cái điều kiện an toàn.
Cho ngư dân tổ chức sản xuất trên biển.
Và trong cái việc tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo thì chúng tôi đã tiến hành triển khai thực hiện cái nghị định 30 của chính phủ.
Thì trong những năm vừa qua thì những con tàu được tuyển chọn tham gia vào cái nghiệp này thì hầu hết là những con tàu có công suất lớn.
Và cái việc tham gia nó cũng đảm bảo được cái an toàn cùng với các lực lượng chấp pháp trên biển.
Đảm bảo được cái giữ gìn được an ninh trật tự của trên cái vùng biển.
Với khí thế ra quân rầm rộ trong ngày đầu năm mới Mậu Tuất.
Ngư dân huyện Núi Thành tiếp tục bám biển dài ngày trên những con tàu công suất lớn.
Nhằm vừa đánh bắt hải sản, góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.